Sau khi cho ý kiến về dự thảo nghị định của Chính phủ quy định một số cơ chế đặc thù về đầu tư, tài chính, ngân sách và phân cấp quản lý đối với thành phố Cần Thơ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến lần đầu về việc chuẩn bị nội dung kỳ họp thứ 6.
Theo đó, dự kiến kỳ họp thứ 6 sẽ xem xét thông qua 11 dự án luật như dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt, luật công an nhân dân sửa đổi, luật phòng chống tham nhũng sửa đổi và cho ý kiến đối với 6 dự án luật, đó là luật quản lý thuế sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư công, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thi hành án hình sự.
Xem xét các báo cáo đánh giá kết quả 3 năm triển khai thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch năm.
Năm 2016 2020, bao gồm phát triển kinh tế xã hội, tài chính quốc gia, đầu tư công trung hạn, đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự án ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2019. Trong đó xem xét kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm quốc gia.
hai nghìn.
Các báo cáo của chương trình xây dựng mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và xóa đói giảm nghèo cũng như các công trình.